Thưa quý vị, tiếp tục xây dựng hoàn thiện đồng bộ thể chế để xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Quản lý kinh tế xã hội và phòng chống tham nhũng tiêu cực, kịp thời khắc phục những bất cập.
Bịt kín những khoảng trống kẽ hở để không thể tham nhũng tiêu cực.
Đây vừa là yêu cầu nhấn mạnh của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đồng thời cũng là phương hướng nhiệm vụ được xác định trong thời gian tới.
Từ thực tiễn, một trong những giải pháp quan trọng đẩy mạnh cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Là hoàn thiện cơ chế, chính sách, pháp luật phục vụ công tác phát hiện, xử lý tham nhũng.
Trong 10 năm qua, Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã ban hành hơn 250 văn bản.
Về xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị và phòng chống tham nhũng.
Quốc hội đã sửa đổi, bổ sung, ban hành mới hơn 300 luật, pháp lệnh, nghị quyết.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành hơn
Nghị định, quyết định, các bộ ngành địa phương cũng đã ban hành hàng ngàn văn bản quy phạm pháp luật.
về quản lý kinh tế xã hội, phòng chống tham nhũng tiêu cực. Không phải như một số ý kiến cho rằng nếu quá tập trung vào chống tham nhũng thì sẽ làm nhụt chí, chùn bước những người dám nghĩ, dám làm hay làm chậm sự phát triển của đất nước. Không phải, mà hoàn toàn ngược lại, chính nhờ làm tốt công tác xây dựng chỉnh
Đốn Đảng, đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực đã góp phần quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Giữ vững ổn định chính trị, tăng cường quốc phòng an ninh và đối ngoại.
Trong 10 năm liên quan đến tội phạm về tham nhũng, cơ quan tiến hành tố tụng cả nước đã khởi tố.
Điều tra 2.657 vụ trên tổng số 5.841 bị can, truy tố 2.628 vụ trên tổng số 6.199 bị can.
Xét xử sơ thẩm.
Trên tổng số 5.647 bị cáo. Riêng Ban chỉ đạo đã đưa 977 vụ án, vụ việc tham nhũng tiêu cực nghiêm trọng phức tạp.
Dư luận xã hội quan tâm vào diện theo dõi chỉ đạo ở ba cấp độ.
Dù có nhiều kết quả tích cực, song nhiều ý kiến vẫn mong muốn rằng công tác xây dựng, hoàn thiện thể chế.
Cần từng bước hoàn thiện để không thể tham nhũng tiêu cực.
trong tổng số năm sáu trăm bốn mươi một vụ trên tổng số năm sáu trăm bốn mươi một bị can truy tố hai sáu trăm bốn mươi một bị can riêng bàn chỉ đạo đã đưa chín trăm bảy mươi bảy vụ việc tham nhũng tiêu cực nghiêm trọng phức tạp
dư luận xã hội quan tâm và diện theo dõi chỉ đạo ở ba cấp độ